Với hơn 200 nhạc cụ dân tộc được trưng bày và biểu diễn, nhạc đường Bá Phổ đang trở thành điểm đến thu hút nhiều khách tham quan khi lần đầu tiên xuất hiện ở huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đây cũng là điểm nhấn trong không gian văn hóa du lịch hành trình về với đất tổ cội nguồn của dân tộc Việt.
Bắt đầu nghiên cứu, sưu tầm nhạc cụ dân tộc Việt từ năm 1959, đến nay kho tàng nhạc cụ dân tộc của nghệ sĩ Bá Phổ đã có hơn 200 loại nhạc cụ khác nhau.
Trong không gian nhỏ của nhạc đường, các nhạc cụ với đủ chủng loại, chất liệu được trưng bày hết sức tự nhiên, gần gũi, tạo cho người xem cảm giác thoải mái và thích thú. Thì tôi phát hiện ra rằng đất nước chúng ta.
Có rất nhiều các cái nhạc cụ dân tộc rất độc đáo, rất quý hiếm. Chính vì thế tôi nghĩ rằng tôi cần phải đóng góp một phần nào đó cái công sức của mình trong cái việc phát huy, phát triển và bảo vệ giữ gìn cái nền nhạc dân tộc Việt Nam cho con cháu mai sau.
Sức hấp dẫn mạnh mẽ của nhạc đường Bá Phổ chính là sự đa dạng, độc đáo của các loại nhạc cụ được trưng bày tại đây với nhiều màu sắc khác nhau, ở một đẳng cấp cao về kỹ thuật diễn tấu.
Trong số đó có một số nhạc cụ do nhạc sĩ sưu tầm và nhiều loại do nhạc sĩ.
Tự tay nghiên cứu, chế tác. Nếu như ở bảo tàng, nhạc cụ chỉ là hiện vật để trưng bày, nhìn ngắm, thì ở nhạc đường Bá Phổ, nhạc cụ được thể hiện, được biểu diễn với tất cả sự đam mê và sáng tạo của gia đình nghệ sĩ.
Cảm nhận đầu tiên đó chính là sự bất ngờ. Bất ngờ bởi vì là cái bộ sưu tập nó quá là hoành tráng, nó quá là đồ sộ.
Thứ hai nữa là khi mà các nghệ sĩ biểu diễn thì mình cảm nhận được.

Với không chỉ là tình yêu với nhạc cụ, không chỉ là tình yêu với âm nhạc mà đó còn là tình yêu với nền văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Người ta gọi ông là vua nhạc cụ dân tộc bởi ông dùng cả cuộc đời, tâm huyết cho việc gây dựng nhạc đường Bá Phổ.
Ngoài mong muốn bảo tồn, phát huy những thành tựu âm nhạc của các bậc tiền nhân, ông cũng luôn ấp ủ đóng góp vào việc quảng bá nền âm nhạc đa dạng, đậm đà bản sắc Việt đến bạn bè quốc tế.